Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào ngày hôm qua tại km số 9 cộng 500, đường nối 2 cao tốc 5B và Pháp Vân Cầu Giẽ thuộc địa phận xã Đặng Lễ, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, hậu quả làm 3 người tử vong.
hậu quả làm ba người tử vong
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.